Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay, 4 trạm BOT đặt trên tỉnh lộ 760 nối hai tỉnh Đồng Nai và Bình Dương đã tiến hành chấm dứt thu phí.
Cụ thể, 4 trạm thu phí BOT trên do Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Cường Thuận IDICO quản lý thu phí trên tỉnh lộ 760.
Thuộc địa bàn các xã Tân Hạnh, Hóa An, phường Bửu Hòa, Tân Vạn của thành phố Biên Hòa.
Việc dừng thu phí BOT trên đường tỉnh 760 đã được chấp thuận của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Theo ghi nhận vào ngày 1 tháng 2, mặc dù tại các trạm đã dán thông báo ngừng thu phí vĩnh viễn.
Nhưng nhiều lái xe khi qua khu vực này không biết nên dừng lại mua vé.
Do đó, nhân viên bảo vệ tại các trạm đã ra hiệu cho lái xe chạy qua.
Đại diện công ty cổ phần đầu tư phát triển Cường Thuận IDICO cho biết.
Đơn vị sẽ tiến hành tháo rỡ các hạng mục để đảm bảo việc lưu thông của các phương tiện được thuận lợi.
Ngoài ra, đối với các nhà điều hành sẽ được bàn giao lại cho các cơ quan chức năng địa phương quản lý.